Với mong muốn hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn, trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Luông.
Ở quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đã có thư ngõ gửi các đơn vị xin không nhận hoa và quà.
Trong dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam ngày 20 tháng 11.
Trong thư, thầy Đinh Phú Cường, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Luông viết.
Hàng năm, cứ đến ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, nhà trường nhận rất nhiều lẵng hoa.
Và bánh kem chúc mừng. Tuy nhiên, số hoa và bánh này chỉ dùng một ngày thì lại bỏ.
Rất phí phạm. Năm nay, do tình hình kinh tế có nhiều khó khăn sau đại dịch.
Qua thư ngõ này, nhà trường kính mong quý doanh nghiệp, quý cha mẹ học sinh.
Thay vì tặng hoa, bánh kem thì xin đổi qua hình thức bằng cách tặng thẻ bảo hiểm y tế.
Học sinh để nhà trường phát cho những học sinh khó khăn của trường, thầy Cường chia sẻ.
Ngay lập tức, thông tin trên đã nhận được vô vàn lời khen từ cộng đồng.
Chỉ trong vài ngày phát động.
Không chỉ có 89 thẻ cho 89 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Mà nhà trường đã nhận được gần 300 thẻ bảo hiểm y tế, tương đương với hơn 150 triệu đồng.
Với những việc làm ý nghĩa đó, Ngày Nhà giáo Việt Nam năm nay.
Không khí những buổi học tại ngôi trường này cũng trở nên ấm áp hơn.
Không chỉ là tình cảm của học sinh dành cho thầy cô mà còn bởi những yêu thương.
Những hành động thiết thực của thầy cô đối với học sinh của mình.